Cập nhật những tin tức mới nhất về kế hoạch tiêm vaccine COVID-19, Bộ Y tế đã có quyết định về việc ban hành hướng dẫn tạm thời.
Khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 dành cho người từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó bao gồm thông tin về 6 đối tượng cần thận trọng khi tiêm chủng vaccine COVID-19.
Đối tượng cần thận trọng khi tiêm chủng vaccine COVID-19.
Theo đó, đối tượng hoãn tiêm chỉ còn phụ nữ mang thai dưới 13 tuần và người đang mắc bệnh cấp tính.
Các đối tượng đủ điều kiện tiêm chủng là những người trong độ tuổi tiêm chủng.
Theo khuyến cáo trong hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất và không có dị ứng với thành phần của vaccine.
Hướng dẫn cũng nêu rõ đối với những trường hợp đang mắc bệnh cấp tính hoặc phụ nữ mang thai dưới 13 tuần sẽ được chỉ hoãn tiêm chủng.
Mặt khác, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 này sẽ có chống chỉ định đối với những người đã có tiền sử rõ ràng phản vệ.
Với vaccine phòng covid mười chín cùng loại lần trước hay bất cứ chống chỉ định nào theo công bố của nhà sản xuất.
Có đối tượng sau phải được khám sàng lọc kỹ lưỡng và thận trọng.
Người có tiền sử dị ứng với các dị nguyên khác, người có bệnh nền, bệnh mạng tính, người mất chi giác, mất năng lực hành vi.
Người có tiền sử giảm tiểu cầu và hoặc rối loạn đông máu, phụ nữ mang thai trên 13 tuần tuổi.
Người phát hiện thấy bất thường dấu hiệu sống, nhiệt độ dưới 35 độ C hoặc là hơn 37.
Mạch dưới 60 lần một phút hoặc trên 100 lần một phút.
Huyết áp tối thiểu dưới 60 hoặc trên 90 hoặc huyết áp tối đa dưới 90 hoặc trên 140.
Hoặc cao hơn 30 h so với huyết áp hàng ngày ở người có tăng huyết áp đang điều trị và có hồ sơ y tế.
Nhịp thở hơn 25 lần một phút.
Qua hướng dẫn này sẽ giúp phát hiện và phân loại các đối tượng đủ điều kiện tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Từ đó đảm bảo công tác tiêm chủng diễn ra an toàn.
So với hướng dẫn mới.
Ban hành hồi tháng 9, lần này Bộ Y tế chỉ quy định hai đối tượng cần trì hoãn tiêm chủng.
Gồm người đang mắc bệnh cấp tính và phụ nữ mang thai dưới 13 tuần.
Trước đây, có thêm trường hợp có tiền sử rõ ràng đã mắc COVID-19 trong vòng 6 tháng.